Cấp cứu. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Hoàng Anh, La Biểu Quốc An mỗi bị cáo 2 năm 6 tháng tù giam về tội đua xe trái phép. Ngoài ra, các bị cáo còn phải bồi thường cho gia đình bị hại 119 triệu đồng.